Hành vi làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Hai đối tượng là Đỗ Trung Kiên, trú tại thị trấn E Drang và Nguyễn Thành Long, trú tại huyện E Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan công an xác định các loại giấy tờ mà hai đối tượng làm giả chủ yếu là các loại bằng cấp, chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Khám xét nơi ở của các đối tượng thu giữ 3 máy tính, 2 máy in màu, một máy ép nhựa dẻo, gần 300 thẻ nhựa có in chữ giấy phép lái xe cùng hàng trăm loại giấy tờ tài liệu có liên quan.
Đăng tin giả mạo sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, một đối tượng đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bến Tre mời lên làm việc để làm rõ hành vi vi phạm.
Theo hồ sơ vụ việc, vào dạng sáng ngày 11 tháng 7, đối tượng này sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng thông tin có nội dung muốn bỏ lỗi quá tải khi qua trạm cân tại cầu Rạch Miễu, tài xế phải lót tay 500.000 đồng.
Qua làm việc, đối tượng thừa nhận không có việc mãi lộ xảy ra tại khu vực trên, việc đăng thông tin sai sự thật nhằm mục đích câu like. Hành vi trên đã gây dư luận xấu, ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Phạm Ngọc Tín, trú tại huyện Tư Nghĩa về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, đối tượng đã giả vờ hỏi đường rồi giật sợi dây chuyền vàng trị giá 6 triệu đồng của một phụ nữ sinh năm 1960. Sau 3 giờ gây án, Phạm Ngọc Tín đã bị lực lượng công an bắt giữ và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Cơ quan công an đã tiến hành thu giữ các vật chứng liên quan đến vụ án.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 47 năm 2022 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 10 năm 2020 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô. Nghị định có hiệu lực kể từ ngày.

nghị định số bốn mươi bảy năm hai nghìn hai mươi hai sẽ đổi bổ sung một số điều của nghị định số mười năm hai nghìn hai mươi hai về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận chuyển